Liên quan đến vụ dùng súng cướp tiệm vàng ở Hải Dương, sau gần 8 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt xuyên đêm.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp quyết liệt của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến sáng nay, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tại tiệm vàng Đức Nam.
Đó là Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Hai đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại nhà của đối tượng Đạt một súng tự chế dạng côn quay, 5 viên đạn, 3 điện thoại.
Giày và quần áo các đối tượng sử dụng để gây án.
Như tin đã đưa vào khoảng 20 giờ tối mùng 7 tháng 6, hai đối tượng đeo khẩu trang điều khiển xe máy.
Xông vào tiệm vàng Đức Nam. Đạt đã chĩa súng đe dọa khống chế những người có mặt tại tiệm vàng.
Còn Doanh thì dùng búa đập vỡ kính để lấy tài sản.
Khi thấy chủ tiệm hô hoán ngăn cản, Đạt đã nổ súng làm con trai của chủ tiệm vàng bị trúng hai viên đạn vào vùng đùi và ngực.
Hai đối tượng sau đó bỏ lại xe máy chạy bộ tẩu thoát.
Từ những dấu vết thu thập được tại hiện trường và chiếc xe máy bị bỏ lại.
công an tỉnh hải dương đã phối hợp xác minh thông tin và tiến hành truy bắt hai đối tượng gây án